Chương trình tín dụng ưu đãi về nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn đã giúp cho nhiều gia đình có vốn để đầu tư cải tạo, nâng cấp, xây mới các công trình nước sạch, các công trình vệ sinh bảo đảm theo tiêu chuẩn quốc gia, đem lại nhiều lợi ích thiết thực về môi trường và chất lượng cuộc sống cho người dân trên địa bàn.
Trước đây, gia đình ông Đỗ Văn Bộ, khu 13 xã Cự Thắng, huyện Thanh Sơn thường xuyên dùng nước giếng khơi để tắm giặt.
Còn việc sử dụng cho nấu ăn, nước uống, gia đình phải sử dụng nguồn nước mưa.
Từ năm 2015, gia đình ông được Ngân hàng Chính sách huyện cho vay 12 triệu đồng từ nguồn vốn chương trình nước sạch và vệ sinh môi trường cùng kinh phí tự có.
Gia đình đã xây được công trình nước sạch và vệ sinh môi trường đồng bộ bao gồm nhà tắm, nhà vệ sinh, bể chứa nước, bảo đảm nước sạch sinh hoạt cho cả gia đình.
2 triệu của ngân hàng chính sách.
Về tôi làm bioga.
Rồi làm nhà vệ sinh, công trình nước sạch.
Từ ngày đấy là cứ phát triển dần dần lên và cảm thấy nó sạch sẽ.
Cùng chung niềm vui với gia đình ông Bộ, gia đình bà Đinh Thị Lan cũng là một trong những hộ sử dụng hiệu quả nguồn vốn vay ưu đãi của chương trình nước sạch và vệ sinh môi trường.
Bà Lan cho biết, sau khi có tiền từ dự án, gia đình bà đã có điều kiện xây dựng nhà vệ sinh khép kín, làm hệ thống lọc nước.
Đảm bảo nước sinh hoạt cho gia đình.
Tôi vay được 12 triệu của ngân hàng chính sách, chúng tôi đã xây dựng như thế này.
Bây giờ hiện giờ chúng tôi đã có nhà tắm, nhà vệ sinh và nước sạch.
Vợ chồng con cái chúng tôi rất là vui vẻ và phấn khởi.
Trình nước sạch này thì các cháu không đi tắm nước ao, nước sông.
Tự tắm ở nước sạch của nhà.
Qua nhờ đồng vốn ưu đãi, được thời gian vay dài nên là bà con sử dụng vốn rất là phấn khởi.
Mang lại hiệu quả rất là cao, đảm bảo là bà con không phải dùng cơ bản không phải dùng.
Sử dụng nước không đạt tiêu chuẩn và các công trình vệ sinh cũng đảm bảo an toàn.
Hơn 8 năm thực hiện chương trình tín dụng sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Phú Thọ đã triển khai tới 13 trên 13 huyện.
Thị thành với tổng dư nợ của chương trình đạt trên 414 tỷ đồng.
Tỉnh Phú Thọ phấn đấu đến năm 2020 sẽ có 100% dân số của tỉnh được dùng nước hợp vệ sinh.
Trong đó có 65% dân nông thôn được dùng nước sạch đạt tiêu chuẩn quốc gia.